Biết hướng di chuyển của áp thấp nhiệt đới để chủ động phòng tránh. Đến chiều ngày 12 tháng 9, các tỉnh miền Trung đã thông báo và hướng dẫn cho hơn 7.000 tàu thuyền.
Với hơn 45 lao động biết vị trí, hướng di chuyển của áp thấp nhiệt đới để chủ động phòng tránh.
Trong đó khu vực giữa quần đảo Hoàng Sa Trường Sa có hơn 300 tàu với hơn 2.000 lao động.
Khu vực quần đảo Trường Sa có 290 tàu.
Và để chủ động đối phó với áp thấp nhiệt đới, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các địa phương có bão số 4 đi qua cũng đã tập trung kêu gọi thông báo cho các tàu thuyền hoạt động trên biển.
Biết hướng đi, diễn biến của áp thấp để chủ động trú tránh.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 4 tại thành phố Đà Nẵng, khoảng 2 giờ sáng nay đã có gió bão kèm theo mưa rất to.
Trong mưa có gió giật, nhờ có sự chuẩn bị từ trước nên đến khi bão tan.
Trên toàn thành phố vẫn chưa có ghi nhận thiệt hại về người.
Về nhà cửa thì có hư hỏng một số hàng quán lều tạm, một số cây gãy đổ bật gốc.
Tập trung vào nhóm cây nhỏ có đường kính thân dưới 5 cm.
Đến 22 giờ đêm qua.
Trên các trục đường ven sông, ven biển thành phố Đà Nẵng vẫn còn người làm việc.
Ngoài lực lượng công an, biên phòng làm nhiệm vụ.
Còn có cả lực lượng công nhân khẩn trương cắt tỉa tán cây, tránh bị gãy đổ trong bão.
Dọc bãi biển Mỹ Khê, quận Ngũ Hành Sơn.
Đến khuya hôm qua, người dân vẫn tập trung sơ tán tài sản, tránh mất mát, hư hỏng.
Dọc bãi biển Thọ Quang, quận Sơn Trà, ngư dân đã sơ tán ngư cụ lên đường để tránh bão.
Một số khác do không kịp vận chuyển ghe thuyền lên bờ nên đã bị sóng đánh chìm.
Theo người dân Đà Nẵng, đây là cơn bão đầu mùa.
Cho dù gió ở đuôi bão vẫn còn mạnh, sóng biển cao từ 5 đến 10 mét.
Thành phố đã phải di rời khoảng 100 hộ dân.
Nhưng với họ thì cơn bão này vẫn còn nhẹ.
Sáng nay 13 tháng 9.
Học sinh toàn thành phố Đà Nẵng được nghỉ học.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 4 trong đêm qua và sáng sớm nay.
Trên khu vực các tỉnh Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi tiếp tục có mưa to đến rất to.
với lượng mưa phổ biến là từ 50 đến 100 mm.
Sau khi đi vào đất liền Quảng Nam, Quảng Ngãi.
Bão số 4 đã suy yếu trở thành áp thấp nhiệt đới.
Hồi 4 giờ ngày 13 tháng 9, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 15,6 độ vĩ Bắc.
Độ kinh đông trên đất liền ở các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7.
Tức là từ 50 đến 60 km một giờ, giật cấp 8, cấp 9.
Dự báo trong 6 đến 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được 15 20 km, tiếp tục đi sâu vào đất liền.
Và suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực Nam Lào.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6.
Tức là dưới 40 km một giờ. Do ảnh hưởng.
Của áp thấp nhiệt đới, vùng biển ngoài khơi các tỉnh Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Bao gồm cả Cù Lao Chàm và huyện đảo Lý Sơn.
Trong sáng nay còn có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp ba.
Trên đất liền các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Nam.
Sáng nay còn có gió giật mạnh cấp 6 đến cấp 9.
Ngày và đêm nay 13 tháng 9, ở các tỉnh từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế.
Có mưa vừa mưa to.
Riêng các tỉnh Quảng Trị, Thừa Thiên Huế có mưa to đến rất to.
Phổ biến từ 50 đến 150 mm.
Khu vực Bắc Tây Nguyên sáng nay có mưa to, phổ biến 50 mm.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1, 2.
Ngoài ra, khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Vùng biển Bình Thuận, Cà Mau tiếp tục có mưa rông và gió mạnh cấp 6.
Giật cấp 7, cấp 9.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.
Sáng nay, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tổ chức họp.
Để triển khai giải pháp ứng phó với hoàn lưu mưa lớn trên diện rộng của bão số 4.
Mạnh lên từ áp thấp nhiệt đới gần bờ, đêm ngày 12 tháng 9.
Bão số 4 với cường độ cấp 8 đã đổ bộ vào tỉnh Quảng Nam.
Ảnh hưởng hoàn lưu bão số 4 gây mưa lớn và gió giật mạnh.
Trải rộng các tỉnh Quảng Ngãi đến Bình Định.
Theo báo cáo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ngay sau khi đổ bộ vào Quảng Nam, bão số 4 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Do có sự chủ động phối hợp giữa các bộ ngành và các địa phương.
Trong triển khai các biện pháp ứng phó với bão nên thiệt hại do bão gây ra không lớn.
Tại Quảng Ngãi có 3 tàu bị đánh chìm, Quảng Bình có một ngư dân bị mất tích.
Theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Hoàn lưu sau bão sẽ tiếp tục gây mưa diện rộng tại khu vực miền Trung.
Vì vậy các địa phương cần chủ động phòng tránh sạt, lũ quét, lở đất.
Vận hành các hồ chứa bảo đảm an toàn.
Phải tăng cường cái công tác kiểm soát và thường xuyên thông tin những nơi mà có ngầm mà có cái nước chảy qua thì phải có cái cử người canh gác để chúng ta tránh cái thiệt hại về người. Mà đây là một cái vấn đề mà chúng ta thường mắc phải trong những cái trận mưa lũ, kể cả ở phía Bắc vừa qua cũng như là trong cái miền Trung những năm vừa qua. Bão số 4 là cơn bão đầu tiên đổ bộ vào khu vực miền Trung trong mùa mưa bão năm nay.
Tuy không lớn nhưng lại kèm theo mưa và gió lốc.
Khu vực này lúa hẻ thu đang trong giai đoạn thu hoạch.
Vì vậy các địa phương cần theo dõi sát diễn biến tình hình mưa bão.
Khẩn trương thu hoạch các diện tích lúa đã chín để giảm thiểu thấp nhất thiệt hại do thiên tai gây ra.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội nghe và cho ý kiến về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật chuyển giao công nghệ.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Theo báo cáo thẩm tra của Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường của Quốc hội, mặc dù luật chuyển giao công nghệ được thực thi 10 năm nay.
Nhưng thời gian qua, tốc độ đổi mới công nghệ trong các doanh nghiệp rất thấp, chưa đạt như mong muốn.
Một số ngành, lĩnh vực vẫn sử dụng công nghệ lạc hậu.
Chúng ta vẫn chuyển giao công nghệ thông qua mua máy móc, thiết bị phần lớn đã lạc hậu 2 đến 3 thế hệ.
Điều này ảnh hưởng trực tiếp đến hiệu quả và sức cạnh tranh của nền kinh tế nước ta.
Thảo luận tại phiên họp, không ít đại biểu lo lắng trước việc Việt Nam có thể trở thành bãi rác công nghệ của thế giới.
Và đặt câu hỏi liệu khi sửa đổi, bổ sung một số điều của luật có ngăn chặn được việc này không?
Các đại biểu cũng băn khoăn sau 10 năm qua, luật ra đời nhưng nước ta vẫn chưa xây dựng được thị trường về khoa học công nghệ.
Liệu sau khi được sửa đổi, luật có giải quyết được bất cập này?
Các đại biểu cũng cho rằng cần phải làm rõ hơn những chính sách của nhà nước đối với hoạt động chuyển giao công nghệ.
Cũng như những chính sách hỗ trợ các tổ chức, cá nhân đầu tư cho khởi nghiệp công nghệ.
Tại Hà Tĩnh, Thường trực Hội đồng Nhân dân tỉnh phối hợp với Ban công tác đại biểu của Quốc hội đã tổ chức hội nghị tập huấn.
Bồi dưỡng nâng cao kỹ năng hoạt động cho đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp, nhiệm kỳ 2000.
Trong thời gian 2 ngày, các đại biểu nghe và thảo luận 5 chuyên đề về Hội đồng Nhân dân trong nền quản trị địa phương.
Khái quát về luật hoạt động giám sát của Quốc hội và Hội đồng Nhân dân.
Kỹ năng chất vấn tại kỳ họp Hội đồng nhân dân, kỹ năng tiếp xúc cử tri, tiếp nhận xác minh kiến nghị giải quyết.
Và giám sát việc giải quyết các kiến nghị, khiếu nại, tố cáo của công dân.
Kỹ năng giám sát tài chính ngân sách nhà nước của Hội đồng nhân dân.
Kỹ năng điều hành kỳ họp, xem xét và thông qua nghị quyết tại kỳ họp nhân dân.
Qua đó giúp các đại biểu có được một cái nhìn đầy đủ toàn diện hơn về vai trò trách nhiệm của mình.
Cũng như góp phần nâng cao chất lượng hoạt động của Hội đồng nhân dân các cấp trong thời gian tới.
Chiều qua tại Hà Nội đã diễn ra lễ công bố các hoạt động chào mừng kỷ niệm 60 năm.
Ngày truyền thống Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam, 15 tháng 10 năm 1956, 15 tháng 10 2010.
Do Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh phối hợp với Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tổ chức.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Nguyễn Phi Long, Ủy viên Ban Thường vụ Trung ương Đoàn.
Trưởng ban đoàn kết.
Tập hợp Thanh niên, Phó Chủ tịch Thường trực Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam cho biết.
Trải qua hơn nửa thế kỷ xây dựng, phấn đấu và trưởng thành dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Với vai trò nòng cốt chính trị của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam ngày càng xứng đáng là một tổ chức xã hội rộng rãi của thanh niên.
Và của Đảng Cộng sản Việt Nam, đoàn kết mọi tầng lớp thanh niên Việt Nam trong và ngoài nước.
Cùng phấn đấu cho lý tưởng độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội, vì mục tiêu dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Vì hạnh phúc và sự tiến bộ của thanh niên.
Kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam phát động đợt thi đua cao điểm Tự hào thanh niên Việt Nam.
Nhằm phát huy tinh thần đoàn kết, xung kích, tình nguyện và sức trẻ của thanh niên.
Trong việc thực hiện nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đồng thời đẩy mạnh phong trào Tôi yêu Tổ quốc tôi, nêu cao tinh thần yêu nước, lòng tự hào dân tộc trong thanh niên, hội viên. Tiếp theo trong phần tin trong nước, hiệu quả từ công tác đầu tư thủy lợi tại Đắk Lắk. Nhiều hoạt động vui Tết Trung thu ý nghĩa cho thiếu nhi.
Những sản phẩm rau quả cao cấp, an toàn mà giá cả chấp nhận được.
Đã không còn là mong ước xa vời đối với những người tiêu dùng.
Bởi hiện nay thì trên địa bàn tỉnh Nghệ An, bước đầu đã thành công với công nghệ trồng giống dưa lưới Sakura Nhật Bản.
Điều này thì đã mở ra hy vọng mới cho người tiêu dùng về một thực phẩm sạch.
Và mở ra một hướng đi mới cho người sản xuất.
Tại cửa hàng thực phẩm sạch số 22 đường Lê Hồng Phong, thành phố Vinh.
Những trái dưa lưới vừa được vận chuyển về để phục vụ cho người tiêu dùng.
Đây là những trái dưa sinh trường phát triển ngay trên mảnh đất khắc nghiệt như Nghệ An.
Chỉ trong vòng một tuần, cửa hàng này đã tiêu thụ hơn 7 tạ quả dưa lưới giống Nhật Bản được trồng tại huyện Anh Sơn. Như lúc lấy thì khách hàng đến chờ tận cửa hàng để lấy hàng thì mọi người đều đó là khách hàng là đều là giáo viên.
Hơn 2.000 m hai diện tích đất để trồng dưa lưới Nhật Bản Sakura.
là mô hình sản xuất nhà sản xuất
Nhà màng của ông Trương Văn Hòa ở xã Hội Sơn, huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An.
Không chỉ đầu tư nhà màng để tránh sâu hại côn trùng.
Mà ông Hòa còn lắp đặt hệ thống tưới nhỏ giọt theo công nghệ Israel.
Giá thể trồng dưa lưới là sơ dừa đã qua xử lý chứ không cần sử dụng tới đất.
Đây cũng là phương pháp có khả năng làm giảm các yếu tố kim loại nặng trong canh tác.
tuy chỉ mới sản xuất vụ dưa lưới giống nhật bản đầu tiên tại nghệ an
nhưng kết quả thu lại cũng rất khả quan

Khả thi. Tuy chỉ mới sản xuất vụ dưa lưới giống Nhật Bản đầu tiên tại Nghệ An, nhưng kết quả thu lại cũng rất khả quan.
Về sản lượng lẫn giá cả. Mỗi quả dưa lưới Sakura có trọng lượng bình quân 1,6 kg.
Được bán ngay tại vườn với giá giao động từ 45 đến 55 nghìn đồng một kg.
Và điều đáng nói chính là việc ông Trương Văn Hòa rất nhiệt tình hướng dẫn quy trình, công nghệ sản xuất.
Cho những người có nhu cầu áp dụng công nghệ cao trong sản xuất nông nghiệp sạch để nhân rộng mô hình. Trước đây thì các cái mô hình của địa phương đang nhỏ lẻ và hiện nay.

Không dừng lại ở việc sản xuất dưa lưới sakura theo công nghệ Israel.
Mà trong thời gian tới, tại mô hình nhà màng mà ông Trương Văn Hòa xây dựng.
Sẽ còn mở rộng và đa dạng hóa các loại cây rau để cung cấp cho thị trường như cải bó xôi, cà chua, cải ngồng.
Và hy vọng rằng từ sự mạnh dạn của ông Hòa sẽ có thêm nhiều mô hình sản xuất nông sản ứng dụng công nghệ cao.
Để góp phần giải cơn khát thực phẩm an toàn như hiện nay của người tiêu dùng.
Còn tại Đắk Lắk, những năm qua do tác động của biến đổi khí hậu gây hạn hán liên tục.
Đã làm ảnh hưởng đến sản xuất và đời sống của người dân.
Vì vậy mà Đảng bộ và chính quyền tỉnh Đắk Lắk đã tập trung cho phát triển sản xuất.
Đặc biệt là công tác thủy lợi để chống hạn cho cây trồng, thích ứng với biến đổi khí hậu.
Xã Iao, huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk, nơi mà năm nào cũng phải chịu ảnh hưởng nặng nề của tình trạng hạn hán.
Gây khó khăn trong sản xuất nông nghiệp.
Bên cạnh đó, với diện tích đất nông nghiệp lớn, sản xuất nông nghiệp phải phụ thuộc rất nhiều vào thời tiết.
Cho nên thu nhập của bà con luôn bấp bênh.
Nhận thức được vấn đề này, xã đã xác định thủy lợi chính là điều kiện tiên quyết cho sản xuất nông nghiệp.
Trong công tác sản xuất là nếu mà thời tiết thuận lợi thì là sẽ có thu hoạch và có thu nhập cao.
Nếu thời tiết mà nó khó khăn thì nó gây ảnh hưởng đến thu nhập của bà con.
Thì do đó chúng tôi chọn cái tiêu chí về thủy lợi.
Trước hết là vừa xây dựng cái hạ tầng thủy lợi và nhằm đáp ứng được cái nhu cầu là tưới tiêu để phục vụ cho sản xuất nông nghiệp.
Thủy lợi được đầu tư đã giúp cho việc ứng phó với hạn hán được hiệu quả hơn.
Trong thời gian qua, xã Iao đã được đầu tư trên 13 tỷ đồng để xây dựng, sửa chữa các hệ thống trạm bơm, kênh mương thủy lợi.
Các công trình này đã thiết thực bảo đảm phục vụ cho sản xuất nông nghiệp của người dân trên địa bàn xã.
Hệ thống bơm tưới của chúng tôi thì tương đối ổn định để cho bà con yên tâm sản xuất.
Cũng đem lại được cái thu nhập để ổn định lại cuộc sống cho bà con trên địa bàn xã.
Có cái thu nhập về nông nghiệp là ổn định.
Từ ngày có cái thủy lợi này về thì nhân dân cũng ấm no hẳn lên.
Cũng nhờ vì có cái thủy lợi có mương là đời sống nhân dân thì khá.
Với lại ruộng nương, ruộng thì năm nào cũng được mùa.
Nói chung là ruộng thì đủ nước.
Đầu tư vào công trình thủy lợi đã đem lại hiệu quả thiết thực cho sản xuất nông nghiệp trên địa bàn xã.
Có nguồn nước, nhân dân không lo hạn hán, mất mùa, giúp người dân yên tâm sản xuất, gia tăng giá trị sản phẩm nông nghiệp.
Loại bỏ những khuôn phép cứng nhắc và lễ tân của một hội nghị mà đi vào những nội dung trực tiếp.
Theo kiểu đối thoại để tập trung các giải đáp.
Khó khăn vướng mắc trăn trở bấy lâu nay của các doanh nghiệp là cách mà thành phố Hải Phòng đã triển khai.
Và sắp tới sẽ thực hiện thường xuyên hàng tháng.
Đây là bước tiến mới trong thực hiện chủ trương của Chính phủ trong việc xây dựng một chính quyền kiến tạo.
Liêm chính hành động và phục vụ.
Từng bước củng cố tạo niềm tin và hứng khởi, khuyến khích doanh nghiệp đầu tư phát triển sản xuất kinh doanh.
Góp sức vào sự phát triển chung của thành phố Hải Phòng và đất nước.
Cuộc đối thoại không phát hành giấy mời mà chỉ có thông báo trên các phương tiện thông tin đại chúng ở địa phương.
Để các doanh nghiệp có ý kiến kiến nghị và đang gặp những khó khăn, vướng mắc đến tham dự, trao đổi và giải quyết trực tiếp.
Theo đó, khoảng hơn 200 doanh nghiệp đã có mặt tại buổi đối thoại cũng đủ thấy sức nóng và nhu cầu.
Của việc giải quyết những khó khăn vướng mắc cho doanh nghiệp phát triển ngày càng trở nên cấp thiết.
Tại cuộc đối thoại không có những bài phát biểu chuẩn bị sẵn, thay vào đó là những trao đổi thẳng thắn.
Những chia sẻ khó khăn, bức xúc với các doanh nghiệp, những truy vấn trách nhiệm của các cấp chính quyền.
Các ban ngành chức năng và thời hạn giải quyết rõ ràng. Thành phố chủ động thông báo trên các cái phương tiện thông tin đại chúng về cái việc mà thành phố tổ chức đối thoại với doanh nghiệp. Như vậy có thể nói đây là đối thoại mở, đấy, chứ không phải là cái cuộc mà đến để rồi là tuyên dương khen thưởng gì cả, mà các doanh nghiệp có nhu cầu, có những bức xúc.
Công việc mà liên quan đến các sở ban ngành và thành phố thì mới đến. Cuộc đối thoại mở với cách tiếp cận đổi mới và sự giải quyết công khai, không né tránh.
Và cả những lời hứa của chính quyền đã bước đầu tạo được sự phấn khởi, niềm tin của các doanh nghiệp.
Vào sự đồng hành của các cấp chính quyền ở Hải Phòng trong phát triển sản xuất kinh doanh.
Năm nhóm lĩnh vực luôn nóng với các doanh nghiệp như vốn, lãi suất tín dụng, cơ chế chính sách.
Thủ tục hành chính, sử dụng đất, thuê đất, chính sách thuế đều được đưa ra trao đổi thẳng thắn.
Phân tích khách quan, làm rõ nguyên nhân vướng mắc một cách thấu đáo.
năm nhóm lĩnh vực luôn nóng với các doanh nghiệp như vốn lãi suất tiến dụng cơ chế chính sách
thủ tục hành chính sử dụng đất tiến dụng cơ chế chính sách làm rõ nguyên nhân vướng mắt một cách thâu đáo
năm nhóm lĩnh vực luôn nóng với các doanh nghiệp như vốn lãi suất tiến dụng cơ chế chính sách
phân tích khách quan làm rõ nguyên nhân vướng mắt một cách thâu đáo

Lan tỏa rộng rãi và nhận được sự ủng hộ của nhiều nhà tài trợ trên khắp cả nước.
năm nhóm lĩnh vực luôn nóng với các doanh nghiệp như vốn lãi suất tiến dụng cơ chế chính sách phân tích khách quan
làm rõ nguyên nhân vướng mắt một cách thâu đáo
năm nhóm lĩnh vực luôn nóng với các doanh nghiệp như vốn lãi suất tiến dụng cơ chế chính sách phân tích khách quan

năm nhóm lĩnh vực luôn nóng với các doanh nghiệp như vốn lãi suất tiến dụng cơ chế chính sách phân tích khách quan
Tổng thống Philippines cũng cho biết ông đã muốn đề cập tới kế hoạch trên khi tham dự hội nghị cấp cao ASEAN ở Lào hồi tuần trước, nhưng ông đã không làm như vậy vì không muốn gia tăng căng thẳng với Mỹ.
Tuy nhiên, hiện ông Duterte chưa nêu rõ thời điểm cũng như số lượng binh sĩ Mỹ sẽ phải rời khỏi Philippines.
Lực lượng đặc nhiệm của Mỹ tại Philippines đang thực hiện nhiệm vụ cố vấn về hoạt động chống các phần tử Hồi giáo cực đoan tại miền nam Philippines.
Năm 2014, lực lượng Mỹ gồm khoảng 500 đến 600 người luân chuyển tại khu vực Mindanao.
Liên quan tới cuộc đua vào Nhà Trắng thì sau những thông tin về sức khỏe yếu kém của bà Hillary Clinton lan truyền rộng rãi trong những ngày qua, gây hoang mang trong dư luận bởi cuộc đua vào Nhà Trắng đang ở giai đoạn nước rút.
Ứng cử viên Tổng thống Mỹ Hillary Clinton cho biết sẽ công khai các hồ sơ y tế của mình trong vài ngày tới.
Văn phòng đại diện cho biết bà Hillary Clinton đang phục hồi tốt và có thể nhanh chóng quay trở lại với lịch trình tranh cử.
Tuy nhiên, việc bà Clinton chậm trễ công bố căn bệnh viêm phổi.
Đang khiến nhiều cử tri Mỹ lo ngại về sự minh bạch của vị ứng cử viên Đảng Dân Chủ này.
Trước đó vài ngày, Đảng Cộng Hòa đã lên tiếng nghi ngờ bà Clinton đang gặp những vấn đề về thể chất nghiêm trọng vì liên tục ho trong quá trình tranh cử.
Ngoài ra, báo cáo của bác sĩ riêng cho thấy ứng cử viên Tổng thống Mỹ này từng bị suy giáp, huyết khối tĩnh mạch sâu, gãy xương khuỷu tay và chấn động do cục máu đông trong não.
Sức khỏe của hai ứng cử viên Tổng thống Mỹ đang trở thành vấn đề trong cuộc đua vào Nhà Trắng, khi mới đây ứng cử viên Đảng Cộng hòa Donald Trump cũng tuyên bố sẽ công khai hồ sơ y tế.
Sau các vụ tấn công khủng bố vừa qua tại châu Âu cũng như việc cử tri Anh quyết định ra khỏi Liên minh châu Âu EU, Đức và Pháp đang lên kế hoạch tăng cường vai trò quân sự của liên minh này.
Trước thềm hội nghị thượng đỉnh EU ở Slovakia, Đức và Pháp đã công bố một kế hoạch chung nhằm xây dựng một trụ sở quân sự cho các sứ mệnh của EU.
đức và pháp đã công bố một kế hoạch chung nhằm xây dựng một trụ sở quân sự cho các nước
Trao đổi hình ảnh vệ tinh và đẩy mạnh hợp tác EU, NATO nhằm chống lại các mối đe dọa, trong đó có mối đe dọa về an ninh thông tin mạng. Trong một động thái mới nhất, trưởng đoàn đàm phán hòa bình của nhóm du kích lực lượng vũ trang cách mạng Colombia Ivan Marquez đã gửi lời xin lỗi tới hàng nghìn nạn nhân từng bị nhóm này bắt cóc trong hơn nửa thế kỷ xung đột vũ trang nội bộ, đồng thời cam kết sẽ không tái phạm các hành vi trên.
Lời xin lỗi này là một phần của Hiệp ước Hòa bình giữa FARC và chính phủ của Tổng thống Juan Manuel Santos mới kết thúc vào tháng 8 vừa qua tại Cuba sau gần 4 năm đàm phán.
Ông Ivan Marquez đã thừa nhận rằng về khía cạnh nhân đạo và tinh thần hòa giải, lực lượng FARC đã gây ra nỗi đau to lớn trong việc bắt giữ người đòi tiền chuộc để trang trải phí tổn cho hoạt động đối đầu quân sự.
FARC đã ngừng thực hiện các vụ bắt cóc từ tháng 2 năm 2012 trước khi bắt đầu các cuộc đàm phán hòa bình với chính phủ.
Theo Trung tâm Quốc gia về dữ liệu lịch sử Colombia, giữa năm 1970 và 2010 đã diễn ra khoảng 27.000 vụ bắt cóc có liên quan tới xung đột vũ trang tại quốc gia Nam Mỹ này.
Trong đó các nhóm du kích thừa nhận trách nhiệm tới 90% vụ việc, trong số đó FARC là thủ phạm chính.
Cũng trong ngày hôm nay, giới chức Thái Lan tuyên bố hạ thấp nguy cơ virus Zika có thể ảnh hưởng tới nước này.
Trong bối cảnh 22 ca nhiễm virus Zika mới được xác nhận tại quận Sathorn ở thủ đô Bangkok ngày hôm 11 tháng 9 vừa qua.
Chính quyền vùng đô thị Bangkok cho biết không có thêm ca nhiễm mới nào sau khi đã kiểm tra với cơ quan y tế khu vực có người bị nhiễm Zika và các khu vực lân cận.
Hiện chính quyền Bangkok vẫn đang tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến dịch bệnh cũng như tiến hành các biện pháp ngăn ngừa virus Zika lây lan rộng.
Cùng ngày, Bộ Y tế Thái Lan cũng khuyến cáo người dân và khách du lịch không nên quá lo lắng trước tình hình virus Zika hiện nay.
Bộ Y tế Thái Lan thừa nhận nước này đã không thay đổi kế hoạch ứng phó với virus Zika.
Ngay cả khi Singapore, quốc gia láng giềng đã lên kế hoạch phòng chống loại virus này một cách sâu rộng.
Các chuyên gia cho rằng giới chức y tế Thái Lan không chủ động tích cực phòng chống Zika như ở Singapore.
Và tỏ ra khá chủ quan về sự lây lan loại virus này.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình thời sự của kênh truyền hình Nhân dân.